Cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang bắt quả tang đối tượng Nguyễn Chí Công là cán bộ địa chính phường Mỹ Lâm, thành phố Tuyên Quang.
Đang có hành vi đòi và nhận hối lộ số tiền 20 triệu đồng để làm thủ tục tách thửa, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trí Công sinh năm 1984.
Trú tại tổ 5 phường Nông Tiến, thành phố Tuyên Quang, là cán bộ địa chính phường Mỹ Lâm.
Đã có hành vi đòi và nhận hối lộ số tiền 20 triệu đồng của một người dân để làm thủ tục tách thửa, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của đối tượng.
Và thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến vụ việc. Cơ quan công an đang tiếp tục xác minh, điều tra mở rộng vụ án.